Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 12 tháng 11, đội 7 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội phối hợp cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động, Công an huyện Đông Anh.
Đã triệt phá một ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trong một quán karaoke hoạt động khi chưa được phép.
Vào thời điểm kiểm tra quán karaoke Linh Anh do đối tượng Nguyễn Ngọc Phương làm chủ quán.
Tổ công tác liên ngành đã phát hiện tại ba phòng hát của quán đang hoạt động mở nhạc bay lắc công suất to.
Cho hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra tổng cộng có 31 đối tượng, trong đó 14 khách và 17 nhân viên quán.
Công an đã thu giữ tại chỗ 19 túi ni lông, tinh thể màu trắng, một cân điện tử, ba đĩa xứ.
Có dính ma túy ketamin và nhiều đồ vật liên quan.
Qua đấu tranh phân loại có 27 trên 31 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Bước đầu đã làm rõ vai trò của từng đối tượng là quản lý, nhân viên khách, khách sử dụng ma túy.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Với 15 đối tượng vì hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Phương là chủ quán được xác định là vai trò chủ mưu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.